Truyền thông Nga dẫn thông báo của Bộ Quốc phòng nước này cho biết, Bộ trưởng Quốc phòng Nga cùng những người đồng cấp Syria và Thổ Nhĩ Kỳ đã có cuộc đàm phán ba bên tại Moscow vào ngày 28 tháng 12.
Đây là lần đầu tiên một cuộc gặp ba bên như vậy được tổ chức kể từ năm 2011, thời điểm xung đột bùng phát tại Syria.
Thông báo của Bộ Quốc phòng Nga nêu rõ, cuộc đàm phán ba bên giữa Bộ trưởng Quốc phòng Nga, Syri và Thổ Nhĩ Kỳ đã diễn ra tại Moscow.
Cuộc gặp nhằm thảo luận cách thức giải quyết cuộc khủng hoảng tại Syria, vấn đề người tị nạn, các nỗ lực chung đối phó với các nhóm cực đoan tại Syria.
Bộ trưởng Quốc phòng ba nước đánh giá cuộc gặp diễn ra trên tinh thần xây dựng, đồng thời nhấn mạnh sự cần thiết phải tiếp tục đối thoại để ổn định hơn nữa tình hình tại Syria cũng như khu vực.
Trước đó, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan thông báo đã đề xuất với Tổng thống Nga Vladimir Putin thành lập cơ chế ba bên với Syria để thúc đẩy hoạt động ngoại giao giữa Ankara và Damas.
Trước mắt là cuộc gặp giữa các bộ trưởng quốc phòng, bộ trưởng ngoại giao và sau đó có thể là các cuộc gặp thượng đỉnh.